Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Đắk Lắk.
Thưa quý vị, Văn Đức Lư, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án để điều tra sai phạm.
Liên quan hợp đồng cung ứng giống cao su nhập khẩu Malaysia gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng.
Và hợp đồng môi giới bán mủ cao su để hưởng phần trăm tranh lệch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên cao su Đắk Lắk, viết tắt là Đắk Ruco, nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Ngoài điều tra sai phạm về mua bán giống cây trồng, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đang tiến hành điều tra liên quan đến việc công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Huỳnh Phước.
Đi môi giới mua bán mủ cao su cho công ty cao su Đắk Lắc để hưởng hoa hồng lên đến hàng tỷ đồng.
Công an tp Hcm cho biết đã triệt phá đường dây vận chuyển, buôn bán, tàng trữ hàng cấm là pháo nổ.
Hoạt động liên tỉnh với số lượng lớn nhất cả nước từ đầu năm đến nay.
Khởi tố bắt tạm giam 13 đối tượng về các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Cầm đầu đường dây buôn lậu pháo này là Tăng Quốc Tiến.
Tiến cùng với đồng bọn ngụy trang pháo trong các thùng xốp chứa cá khô, ghi sẵn thông tin người nhận.
Sau đó thì chỉ đạo tài xế và phụ xe vận chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh tập kết cất giấu tại quán cà phê.
Do Nguyễn Đăng Thành làm chủ, rồi Thành trực tiếp đi giao cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn.
Thông qua các dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Từ tháng 8 năm 2023 đến thời điểm bị bắt, nhóm tội phạm đã vận chuyển.
Tiêu thụ gần 6 kg pháo nổ ra ngoài thị trường.
Tại tp hcm, Cà Mau, Long An, Vĩnh Phúc và thành phố Hà Nội.
Hai xe khách chở tổng cộng 722 lít dung dịch không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nghi là thuốc bảo vệ thực vật nhập lậu đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Bắt giữ trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Dạng sáng ngày 14 tháng 10, kiểm tra ô tô khách biển số 70B 14406.
Lưu thông hướng tp hcm đi Đắk Nông, lực lượng chức năng phát hiện trong xe có 100 chai.
Và 44 can có chữ nước ngoài, tổng khối lượng 308 lít dung dịch nghi là thuốc bảo vệ thực vật nhập lậu.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 10, lực lượng chức năng tuần tra phát hiện xe ô tô khách.
Do Vũ Văn Chiến điều khiển, trong khoang chở khách có nhiều thùng giấy cát tông chứa chai và can nhựa.
Đựng 414 lít dung dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ. Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, giấy tờ liên quan cả hai vụ bắt.
Thưa quý vị, mỏ vàng Bồng Miêu nhiều năm qua đã là điểm nóng khai thác vàng trái phép.
Và thời gian gần đây thì tại tỉnh Quảng Nam đã tổ chức nhiều đợt truy quét.
Tuy nhiên thì hoạt động khai thác vàng trái phép vẫn diễn ra vô cùng công khai và rầm rộ.
Nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã thâm nhập và ghi nhận về tình trạng này.
Sau hơn 30 phút di chuyển bằng xe máy từ trung tâm xã Tam Lãnh.
Chúng tôi có mặt tại khu vực núi Kẽm thuộc mỏ vàng Bồng Miêu.
Hình ảnh đầu tiên chúng tôi ghi nhận được là những bao tải chứa quặng vàng.
Liên tục được các đối tượng khai thác vàng trái phép lăn từ núi cao xuống để đưa ra khỏi khu vực bãi vàng.
Từ khi mà cái công ty Bằng Miu người ta phá sản và người ta rút đi.
Thì bỏ lại của hiện trạng thì trong đó thì cái nguồn khoáng sản còn nhiều.
Một cái địa bàn rất là rộng lớn.
Do vậy thì cái việc khai thác vàng trái phép thì không thể nào tránh khỏi được hết.
Người dân địa phương có, rồi người dân địa phương khác tới có rất là nhiều.
Người ta làm rất là nhiều cái cách làm mà nó gây ô nhiễm môi trường này, nó hủy hoại đất rồi gây ô nhiễm môi trường.
Như một đại công trường.
Hàng chục lán trại được phủ bạt xanh.
Các đối tượng ngang nhiên khai thác bằng nhiều cách thủ công.
Xen lẫn tiếng máy nổ và đủ loại âm thanh đục đẽo.
Kể từ năm 2017, khi công ty Bồng Miêu tuyên bố phá sản.
Thì mỏ vàng này không có chủ, dẫn đến tình trạng khai thác vàng trái phép kéo dài nhiều năm.
Ngang nhiên, bất chấp sự vào cuộc truy quét liên tục của các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Nam. Đúng rồi. Một năm này. Một tải đấy thì được bao nhiêu ký? Tải được 5-6 ký. Một ngày hên thì là được khoảng bao nhiêu vàng? Đấy, được hai tải đấy đấy. Được mấy phân mấy. Mấy phân hả? Mấy trăm ngàn, 300 ngàn. Bình thường ngày công được khoảng được 300 ngàn hả? 300. À thế à. Nên bây giờ chữ dân ở đó thì họ chủ yếu là tập trung vào đó là coi như.
lực lượng chức nâng tỉnh quảng nam
Hàng chục bao tải chứa vi sinh, hóa chất phục vụ khai thác vàng được ngụy trang.
Bởi những vỏ bao thức ăn hỗn hợp.
Phu vàng ở đây cho biết.
Quy trình làm vàng trải qua.
Nhiều giai đoạn.
Đầu tiên, đất đá đào lên được trộn đều với một số hóa chất cho xuống bể.
Sau đó dùng cyanur ủ 2 đến 7 ngày.
Dùng nước bơm liên tục vào bể để vàng theo hóa chất trôi ra.
Mỗi bể chứa ủ quặng có chiều dài khoảng 10 m, rộng 3 m, sâu hơn 1 m.
Mọi chất thải đều được xả thẳng ra môi trường.
Không có biện pháp xử lý, khử độc, hạn chế ô nhiễm nào.
Đặc điểm khi mà khai thác vàng để đãi vàng.
Đấy là phải dùng những cái hóa chất cực độc.
Tôi phải nói là cực độc chứ không phải là độc nữa.
Đấy là cái cyanua với thủy ngân.
Người ta cứ làm, người ta lãi xong.
Xong tất cả những cái chất thải đều thải ra sông ra suối cả.
Tình trạng khai thác vàng trái phép tại mỏ vàng Bồng Miêu.
Vẫn ngang nhiên hoạt động trong suốt nhiều năm qua.
Gây thất thoát lớn tài nguyên quốc gia.
Đã và đang để lại nhiều hệ lụy về ô nhiễm môi trường.
an ninh xã hội.
Đề án đóng cửa mỏ vàng Bồng Miêu.
Đang được tỉnh Quảng Nam quyết liệt triển khai.
Tuy nhiên, đề án này có sớm được thực hiện hay không?
Và thật sự hiệu quả hay không?
Thời gian sắp tới sẽ là câu trả lời rõ ràng nhất.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục tăng thêm 5 đô la Mỹ một tấn.
Đang cao nhất trong các nước xuất khẩu gạo.
Dự báo Việt Nam ổn định nguồn cung.
cho quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Tính đến sáng ngày 15 tháng 10.
Sau khi tăng thêm 5 đô la Mỹ một tấn.
Giá gạo xuất khẩu 5% tấm của Việt Nam.
Đang được trào bán trên thị trường thế giới.
Với mức 623 đô la Mỹ một tấn.
Gạo 25% tấm.
Trào bán với giá 608 usd một tấn.
Như vậy, không tính việc Ấn Độ.
Đang tạm ngừng xuất khẩu gạo trắng.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Đang cao nhất so với hai nước xuất khẩu gạo truyền thống.
Là Thái Lan.
Giá gạo xuất khẩu tăng.
Đang hỗ trợ cho đà tăng của giá gạo trong nước.
Khi nhu cầu thu gom lúa của thương lái.
Vẫn tiếp tục tăng.
Rất nhiều loại nho Trung Quốc.
Đang đổ bộ thị trường Việt Nam.
Trong đó thì có những loại nho.
Giá chỉ từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg.
Được bán tràn ngập.
Thời điểm này đang vào chính vụ nho Trung Quốc.
Nên hàng đổ bộ vào thị trường Việt Nam.
Với mức giá được cho là siêu rẻ.
So với giá nho nhập khẩu từ các quốc gia khác.
Theo đó thì trên khắp các chợ truyền thống.
Và chợ online lớn nhỏ.
Tiểu thương giao bán nho sữa Trung Quốc.
Giá chỉ trên dưới 100.000 đồng một kg.
Thậm chí có nơi bán theo thùng.
Giá chỉ 50 60 nghìn đồng một kg.
Nhiều năm nay.
Trung Quốc trở thành khách hàng lớn nhất.
Của các mặt hàng trái cây Việt xuất khẩu.
Song ở chiều ngược lại.
Nước ta cũng chi một lượng tiền lớn.
Để nhập các loại trái cây Trung Quốc.
Về phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng nội địa.
Thưa quý vị, hiện nay trong chi tiêu mua sắm.
Người tiêu dùng không chỉ quan tâm đến chất lượng sản phẩm.
Mà còn chú trọng đến nhãn hàng.
Có thân thiện với môi trường hay không.
Họ cũng thể hiện quan điểm ủng hộ.
Các doanh nghiệp kinh doanh có trách nhiệm xã hội.
Hưởng ứng với cách sản xuất các sản phẩm.
Đảm bảo vệ sinh môi trường.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Trước kia, anh Tú thường mua sắm.
Một cách nhanh gọn.
Thì nay thói quen này đã thay đổi.
Với các đồ gia dụng hay điện tử cũng vậy.
Khi mua sắm, anh Tú bắt đầu cẩn thận.
Chọn mua những sản phẩm thân thiện môi trường.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho chính mình và gia đình.
Tôi nghĩ là bây giờ cái vấn đề.
Thân thiện với môi trường và tiết kiệm.
Được cái năng lượng nó là cái.
Sản phẩm là cái tiêu chí đầu của người sử dụng.
Vừa bảo vệ được sức khỏe và bảo vệ được xây dựng môi trường.
Cái đấy là cái nhu cầu thiết yếu của người dân.
Và đa phần cái lựa chọn người dân đi.
Là tìm những cái mặt hàng đấy để mua.
Sản phẩm bên tôi năm nay thì.
Về chiều hướng xanh sạch đẹp, bảo vệ môi trường.
Và thực sự là năm nay.
Thì rất là đông người mua những cái sản phẩm.
Tiết kiệm năng lượng.
Bảo vệ môi trường, thân thiện với môi trường. Đó.
Đó cũng là một cái dấu hiệu tốt.
Dành cho hiện tại và tương lai.
khảo sát năm hai nghìn hai mươi ba
Của Nielsen IQ.
Cho thấy 49% người tiêu dùng.
Mang túi riêng, sử dụng túi tái chế.
Khi đi mua sắm hàng hóa.
bốn mươi bảy người tiêu dùng
Chỉ mua đồ cần thiết, tránh lãng phí.

Có ý thức phân loại.
Rác tái chế và tiết kiệm điện.
Kết quả này cho thấy.
Người tiêu dùng đã có những hành động thực tế.
Hướng đến việc mua sắm theo hướng tiêu dùng xanh bền vững.
Để thực hiện được các cam kết quốc tế.
Cũng như triển khai.
Các chủ trương lớn về phát triển kinh tế bền vững.
Chỉ có nỗ lực hay quyết tâm.
Chính trị là vẫn chưa đủ.
Mà cần có sự thấu hiểu.
Ủng hộ và chung tay.
Rộng rãi của người dân.
Sự sáng tạo.
Và tham gia mạnh mẽ của cộng đồng doanh nghiệp.
Và địa phương.
Tính đồng bộ và hiệu quả của chính sách.
Đồng thời còn cần sự huy động.
Nguồn lực to lớn từ xã hội.
Các nhà đầu tư.
Và các tổ chức tài chính quốc tế.
Trong và ngoài nước.
Theo đánh giá sơ bộ.
Việc triển khai chương trình tiêu dùng xanh.
Mua sắm xanh đã giúp khoảng 50% doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực phân phối.
Được hướng dẫn áp dụng các giải pháp.
Về sản xuất sạch hơn, tiết kiệm năng lượng.
Giảm 65% tỷ lệ sử dụng bao bì khó phân hủy.
Tại các chợ dân sinh.
Và các trung tâm thương mại, siêu thị.
Đây là những con số cho thấy.
Sự thay đổi thói quen mua sắm.
Hướng tới tiêu dùng xanh đang ngày càng trở nên phổ biến.
Bộ Tài chính đề xuất tiếp tục giảm thuế bảo vệ môi trường.
Xăng dầu đến hết năm 2024.
Nhằm giảm giá bán lẻ xăng dầu trong nước.
Giúp doanh nghiệp tăng khả năng phục hồi.
Mở rộng sản xuất kinh doanh.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất.
Thuế bảo vệ môi trường đối với xăng.
Trừ ethanol là 2 đồng một lít.
Nhiên liệu bay, dầu diesel, dầu ma rút.
Dầu nhờn 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn 1.000 đồng một kg.
Dầu hỏa 600 đồng một lít.
Mục đích của dự án này là góp phần.
Giảm chi phí của người dân.
Trong việc tiêu thụ xăng dầu.
Và giảm các chi phí gián tiếp từ việc tiêu dùng các sản phẩm khác.
Đồng thời giúp cho doanh nghiệp tăng khả năng phục hồi.
Và mở rộng sản xuất kinh doanh.
Nhất là trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Vận chuyển, đánh bắt thủy sản.
Dịch vụ khí đốt.
Để đảm bảo tính liên tục và kịp thời.
Đề nghị nghị quyết có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, phải đưa ra các giải pháp đủ mạnh.
Để tạo chuyển biến về kinh tế xã hội.
Ba tháng cuối năm.
Đó là một trong những nội dung được Bí thư Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Nhấn mạnh tại hội nghị lần thứ 23 mở rộng.
Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 11, nhiệm kỳ 2020-2025. Theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, 9 tháng năm 2023, các lĩnh vực văn hóa xã hội, giáo dục, y tế, quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội tiếp tục đạt nhiều kết quả quan.
Song nhiều chỉ tiêu chủ yếu còn thấp như thu ngân sách, giải ngân đầu tư công xuất.
Đang gặp vướng mắc, tồn đọng và có phát sinh mới nhưng chưa được tháo gỡ kịp thời. Đồng chí Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu hội nghị đánh giá tình hình.
Những tác động có liên quan đến kinh tế xã hội.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với bảy nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Đó là việc ban hành chế độ chính sách thu hút đãi ngộ.
Và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực y tế.
Ổn định thị trường lao động.
Chuyển đổi cơ cấu việc làm theo hướng bền vững.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Cùng đó, tháo gỡ những rào cản vướng mắt.
Tập trung tháo gỡ vấn đề nhà ở xã hội.
Và khu lưu trú công nhân.
Đẩy mạnh thực chất chuyển đổi số, kinh tế số.
Thực hiện quyết liệt công tác cải cách hành chính.
Ngoài ra cần tiếp tục củng cố đổi mới.
Và phát triển hệ thống an sinh bảo trợ xã hội.
Nhanh chóng bổ sung nguồn vốn.
Thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững.
Quan tâm chỉnh trang đô thị gắn với phục dựng.
Hoàn thiện các công trình gắn với di tích lịch sử.
Đi đôi đầu tư, xây dựng phát triển văn hóa khoa học nghệ thuật.
Nâng cao đời sống tinh thần của người dân.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi các sở ban ngành.
Ủy ban nhân dân các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Tăng cường công tác quản lý thu, đôn đốc thu.
Để hoàn thành nhiệm vụ ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi ba.
Cục Thuế và Cục Hải quan tp hcm được giao tiếp tục tuyên truyền.
Triển khai các chính sách giảm thuế, gia hạn thời gian nộp thuế.
Thực hiện tốt công tác hoàn thuế để hỗ trợ nuôi dưỡng nguồn thu trên địa bàn.
Đồng thời thực hiện tốt công tác cải cách hành chính.

Kiện thuận lợi cho người dân doanh nghiệp thực hiện nghĩa vụ thuế.
Trong công tác quản lý thu, chống thất thu và xử lý nợ động thuế.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu phân loại nợ thuế theo bốn nhóm.
Và áp dụng các biện pháp phù hợp.
Cùng với đó là rà soát, nắm chắc đối tượng, nguồn thu ngân sách trên địa bàn.
Phấn đấu ở các lĩnh vực ngành nghề địa bàn có khả năng tăng thu.
Để bù đắp các phần giảm do thực hiện các chính sách gia hạn thời gian nộp thuế.
Kiểm soát việc kê khai thuế, quyết toán thuế của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân.
Đảm bảo thu đúng, thu đủ, thu kịp thời các khoản thuế phí, lệ phí.
Và thu khác vào ngân sách nhà nước.
Các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Được giao đẩy nhanh tiến độ sắp xếp, xử lý các cơ sở nhà đất.
Nhằm khai thác tối đa nguồn thu từ sắp xếp lại xử lý nhà đất công.
Sở Tài nguyên Môi trường được giao chú trị đẩy nhanh việc thẩm định phương án giá đất.
Nhằm khai thác nguồn thu từ nhà đất thông qua bán đấu giá các khu đất thu nghĩa vụ tài chính.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm thông báo.
Dự án xây dựng cầu Tăng Long và Ông Nhiêu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vốn đầu tư hơn 1.450 tỷ đồng sau nhiều năm trì trệ.
Dự kiến sẽ bàn giao mặt bằng vào cuối tháng 10 và 12 tới đây.
Theo kế hoạch, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức sẽ bàn giao mặt bằng.
Để phục vụ thi công dự án cầu Tăng Long.
Vào thời điểm trước ngày 31 tháng 10.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức cũng dự kiến bàn giao mặt bằng dự án cầu Ông Nhiêu.
Vào trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Dự án xây mới cầu Tăng Long, thành phố Thủ Đức.
Được khởi công xây dựng với tổng mức đầu tư 450 tỷ đồng.
Công trình nhằm thay thế cầu cũ hiện đã chật hẹp, thường xuyên ủng ứ vào giờ cao điểm.
Tuy nhiên khi cầu đạt khoảng 30% khối lượng thì phải dừng thi công.
Vì vướng mắt trong công tác đền bù, giải phóng mặt bằng.
Đến năm 2022, dự án được điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án này lên 688 tỷ đồng.
Tăng 238 tỷ đồng do phát sinh chi phí giải phóng mặt bằng và trượt giá theo thời gian.
Tương tự, dự án xây dựng cầu Ông Nhiêu nằm trên đường Nguyễn Duy Trinh.
nối hai phường Phú Hữu và Long Trường, thành phố Thủ Đức.
Với tổng mức đầu tư 425 tỷ đồng, cũng được khởi công vào cuối năm 2021.
Tuy nhiên, sau khi khởi công, dự án chỉ mới thực hiện được khoảng 1 phần 5% khối lượng.
Thì bị treo nhiều năm do vướng mặt bằng.
Đến năm 2022, tổng mức đầu tư dự án này cũng được điều chỉnh lên hơn 763 tỷ đồng.
Tăng hơn 338 tỷ đồng do chi phí bộ thường giải phóng mặt bằng và di dời công trình hạ tầng kỹ thuật tăng.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có văn bản gửi cơ quan có liên quan.
Về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng cầu vượt bằng thép tại ngã 6 công trường Dân Chủ.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết.
Đã nhận được báo cáo của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố, Ban Giao thông.
Kèm theo hồ sơ đề xuất điều chỉnh chủ đầu tư đầu tư dự án xây dựng cầu vượt bằng thép.
Tại ngã 6 công trường Dân Chủ, tiếp giáp quận 3 và quận 10.
Sau khi xem xét hồ sơ và phối hợp lấy ý kiến các đơn vị có liên quan.
Sở Giao thông Vận tải nhận thấy nội dung chưa được rà soát, cập nhật đầy đủ.
Cụ thể, các phương án thiết kế đề xuất chưa có giải pháp tối ưu.
Nhằm giải quyết mức độ ảnh hưởng đối với công trình trên tuyến.
Việc ra soát, đánh giá sự phù hợp quy hoạch của dự án đối với các đồ án quy hoạch.
Phân khu tỷ lệ 1 trên 2.000.
Do đó, để có cơ sở hoàn thiện phương án thiết kế trước khi thực hiện hồ sơ.
Đề xuất điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ban Giao thông rà soát.
Nghiên cứu kỹ, làm rõ các vấn đề được nêu, đồng thời cập nhật ý kiến góp ý của Ban Quản lý đường sắt đô thị.
Theo thiết kế, cầu vượt dành cho cả ô tô và xe máy, dài hơn 268 m, rộng 6,5 m.
Từ đường Võ Thị Sáu qua vòng xoay đến đường 3 tháng 2.
Dự kiến cầu này sẽ vượt lên trên tuyến metro số 2, Bến Thành, Tham Lương.
Tại đường sách Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố phối hợp với nhiều đơn vị.
Tổ chức lễ khai mạc chuỗi hoạt động chào mừng ngày chuyển đổi số quốc gia.
Tuần lễ Doanh nhân và sách giới thiệu thư viện số Nguyễn An Ninh.
Chuyên đề về Nam Bộ.
Chuỗi các hoạt động diễn ra với nhiều hoạt động trải nghiệm thư viện số.
Giao lưu triển lãm sách, ấn phẩm về sách chuyển đổi số.
Tại lễ khai mạc, Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá lĩnh vực xuất bản.
In và phát hành của thành phố đã tiếp cận từ sớm và thích nghi rất nhanh.
Và đang tăng tốc chuyển đổi số.
Những lĩnh vực ngành đang tập trung chuyển đổi số bao gồm xuất bản điện tử.
Thanh toán điện tử, tiếp thị marketing, quảng cáo và quản trị điều hành.
Tuy còn nhiều khó khăn, nhưng ngành xuất bản thành phố nhìn chung vẫn đang tăng trưởng.
Và đóng góp thực sự cho tăng trưởng kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại sự kiện, ban tổ chức ra mắt giới thiệu Thư viện số Nguyễn An Ninh.
Chuyên đề Nam Bộ.
Bên cạnh các ấn phẩm vật lý, dự án còn ấp ủ mong muốn trở thành một không gian văn hóa.
Với nhiều chương trình hoạt động như talk show online, chuyên đề, podcast.
Giao lưu tác giả, nhà nghiên cứu biểu diễn nghệ thuật.
Hướng đến việc thu hút giới trẻ đọc và tìm hiểu văn hóa lịch sử vùng đất phương Nam quen thuộc.
Nhưng còn rất nhiều điều mới lạ để khám phá.
Hải đoàn 32 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa dẫn giải một tàu vận chuyển khoảng 80 mét khối cát.
Không rõ nguồn gốc về tới cảng hải đội 301 tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, trên khu vực biển cách đông nam Cửa Đại, tỉnh Trà Vinh khoảng 12 hải lý.
Lực lượng chức năng Hải đoàn 32, Bộ Tư lệnh.
Vùng Cảnh sát Biển 3 tiến hành kiểm tra tàu mang số hiệu SG.
Và phát hiện trên tàu có 6 thuyền viên do Nguyễn Văn Tung, sinh năm 1986.
Quê Nam Định làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Tung, trên tàu đang chở khoảng 80 mét khối cát nhiễm mặn.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Hải đoàn 32, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời đưa tàu vi phạm về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, các nhà đầu tư luôn đánh giá cao cổ phiếu của các công ty.
Cung cấp thông tin chính xác và rõ ràng trên thị trường chứng khoán.
Đây là dẫn chứng tích cực để khuyến khích và thúc đẩy doanh nghiệp.
Thực thi các quy định, thông lệ về công bố thông tin và minh bạch.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo quy định hiện tại, các doanh nghiệp đang phải.
Tuân thủ việc công bố thông tin liên quan đến giao dịch của cổ đông lớn và cổ đông nội bộ.
Cũng như công bố thông tin định kỳ về các báo cáo và thông tin bất thường.
Các chuyên gia cho rằng doanh nghiệp càng cần phải tự chủ động.
Trong việc cung cấp thông tin minh bạch và chính xác.
Nhằm loại bỏ mọi yếu tố tiêu cực có thể ảnh hưởng đến giá trị cổ phiếu của họ.
Tôi nghĩ rằng một số công ty ở đây không hiểu tại sao tính minh bạch.
Hoặc họ chỉ nghĩ đến điều đó đang cố gắng huy động vốn.
Trên thực tế, tính minh bạch phải nhất quán.
Không chỉ khi bạn muốn phát hành cổ phiếu và không chỉ hoạt động kinh doanh đang bùng nổ.
Đặc biệt quan trọng là phải cởi mở trong giao tiếp khi doanh nghiệp gặp thời điểm khó khăn.
Tôi tin rằng các công ty Việt Nam, đặc biệt là những tên tuổi blue chip vốn hóa lớn.
Đang bắt đầu hiểu được điều này và tôi nghĩ mọi chuyện sẽ tốt hơn trong tương lai.
Để tìm hiểu doanh nghiệp, các nhà đầu tư thường bắt đầu tìm đến website.
Để có thông tin, số liệu để phân tích và đánh giá.
Nếu website của doanh nghiệp cung cấp đủ thông tin tài chính, các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hình ảnh, ban lãnh đạo càng dễ tạo thiện cảm cho nhà đầu tư.
Qua đó họ sẽ có xu hướng định giá cao hơn cho cổ phiếu doanh nghiệp.
Trong cái bối cảnh mà nhà đầu tư nước ngoài cũng tham gia vào thị trường Việt Nam.
Ở một cái mức độ rất là sôi động như hiện nay thì cái việc mà các cái doanh nghiệp có thể tạo ra những cái website.
Với cái độ cập nhật cả về song ngữ một cách nó kịp thời luôn luôn là một cái điểm cộng.
Đối với lại các nhà đầu tư tổ chức. Ngoài ra thì đối với lại những cái kênh truyền dẫn hiện đại hơn.
Để mà nó bắt kịp với lại cái trào lưu cũng như là cái xu hướng theo dõi thông tin hiện tại bây giờ.
Như là mạng xã hội chẳng hạn, thì chúng ta cũng sẽ thấy rằng là đây cũng là một cái nơi.
Mà các doanh nghiệp nên tận dụng để mà đưa được cái thông tin của mình đến với lại đại chúng.
Đến với lại nhà đầu tư một cách nó nhanh nhạy và nó kịp thời hơn.
Minh bạch sẽ giúp duy trì sự trung thành của cổ đông dài hạn, xây dựng uy tín lâu dài.
Với cộng đồng nhà đầu tư, giảm bớt các tin đồn tiêu cực đến hoạt động công ty.
Quảng bá hoạt động kinh doanh và đầu tư, tăng nhận diện thương hiệu.
Và khả năng tiếp cận các nguồn tài chính thuận lợi.
Cộng đồng nhà đầu tư hiểu rõ hơn về hoạt động của công ty sẽ giúp tăng độ tin cậy.
Cho đội ngũ lãnh đạo. Điều này dẫn đến tính thanh khoản trong giao dịch cổ phiếu tăng lên.
Gắn liền với việc định giá cổ phiếu cao hơn và giúp huy động vốn mới dễ dàng hơn.
Một cải tiến đơn giản và dễ dàng có thể áp dụng cho các công ty niêm yết.
Được yêu cầu báo cáo tài chính bằng tiếng Anh cùng lúc bằng tiếng Việt.
Đây được xem là bước phát triển tích cực về tính minh bạch và công bằng cho tất cả các cổ đông.
Thị trường chứng khoán giao dịch 250 phiên trong một năm.
Do vậy, nhà đầu tư luôn trong tình trạng cần biết nhiều thông tin cập nhật hơn.
Một cách chính thức từ phía doanh nghiệp, thay vì chỉ nhận thông tin qua kênh báo chí.
Truyền hình hay chờ đợt thông tin trong các đại hội đồng cổ đông.
Minh bạch thông tin mang lại rất nhiều lợi ích, không chỉ cho nhà đầu tư mà là cho chính doanh nghiệp.